Mưa lớn kéo dài kết hợp với lượng nước từ Tây Nguyên dâng cao tràn về khiến nhiều nhà máy thủy điện ở Phú Yên đồng loạt xả lũ với lưu lượng lớn.
Một số khu vực dân cư ven sông Ba thuộc thành phố Tuy Hòa, huyện Tây Hòa đã bị ngập, giao thông bị chia cắt, gây ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Sau 2 ngày ngập trong nước lũ, nước ở các sông tại Phú Yên đang xuống, người dân địa phương ra đồng bơm nước cứu hoa, rau Tết và lúa đông xuân gieo xạ sớm.
Không chỉ vậy, người dân cũng tranh thủ sửa chữa, dọn dẹp nhà cửa, chuẩn bị ứng phó với nguy cơ lũ có thể tiếp tục diễn ra.
Mới sáng ngày 14 tháng 12, hàng trăm hộ dân xã Bình Ngọc và phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa hối hả ra đồng bơm nước chống úng, cứu hoa lay ơn hơn một tháng tuổi và rau Tết.
Song do lũ trồng lũ, nhiều diện tích ngập sâu bị mất trắng, thiệt hại trung bình 30 triệu đồng trên 1.000 m.
Trong tình hình là lũ ngập lũ đây.
Dân ở đây là thiệt hại rất nhiều.
Các anh thấy đấy, bây giờ là được bao nhiêu là mình cứu được bao nhiêu.
Nhưng mà khả năng tình hình thì trời mưa tiếp còn 2 ngày nữa thì dân của địa phương đây ấy hình như mất trắng là hơn bị hết rồi đó.
Trong khi đó, ở cánh đồng Phước Lộc, xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, nhiều nông dân không tuân thủ lịch thời vụ.
Vào ngày 20 tháng 12 của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Hàng trăm hecta lúa đông xuân xuống giống.
Sớm cũng bị ngập úng phải gieo xạ lại.
Cũng tại xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, sáng ngày 14 tháng 12.
Chính quyền và người dân thôn Phước Bình Nam tập trung sửa chữa.
Gia cố lại 21 ngôi nhà bị lốc xoáy tốc mái.
Cùng nhiều vật dụng sinh hoạt, chuồng gia súc và cây trồng để ổn định cuộc sống. Thì lóc ngay hôm qua đó là không có biết ở đâu, là xuất phát ở đâu mà lên từ chỗ nhà em á là nó bóc viên một mái ngói, viên một gian không gian nhà trên rồi xuống nhà dưới rồi nó bay một mái chuồng bò.
vào ngày hai mươi tháng mười hai của sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh phú yên
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, mưa lũ nhiều ngày qua làm 3 người bị thương, gây ngập, chia cắt 15 xã, thị trấn, hơn 700 nhà dân bị hư hỏng.
Khoảng 200 hectare lúa mùa chưa kịp thu hoạch, ngã đổ và hàng trăm hectare lúa đông xuân gieo xạ sớm ngập úng.
Một số đoạn đường sắt và đường bộ bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện mực nước các sông trong tỉnh Phú Yên đang tiếp tục xuống.
Nhưng có khả năng đêm 14 tháng 12 sẽ lên trở lại. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng, ven sông và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa.